Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh gió tây.
Nên trong thứ hai đầu tuần tới.
Tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa rào ở trên diện rộng.
Lượng mưa có thể lên tới từ 50 đến 120 mm.
có nơi là trên 150 mm.
Mưa lớn kết hợp với không khí lạnh.
Khiến nhiệt độ tại các tỉnh Đông Bắc Bộ sẽ giảm nhanh chóng.
Trong vòng 2 ngày tới, giá động từ 11 cho đến 19 độ.
Vùng núi có nơi rét đậm.
Sau khi mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng sẽ có mưa ở trên diện rộng.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 120 mm.
Có nơi là trên 150 mm.
Nền nhiệt tại đây cao nhất chỉ ở ngưỡng là 16 cho đến 19 độ.
Sau đó từ ngày 18, mưa tại đây sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ trở lại.
Nhưng vẫn ở ngưỡng trời rét.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Cũng sẽ có mưa rào ở nhiều nơi.
Sang ngày 18 mưa giảm dần.
Về nhiệt độ, nhiệt độ tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sẽ giảm khá sâu.
Trong vòng 2 ngày tới chỉ còn khoảng 14 cho đến 20 độ.
Khu vực phía Nam cao hơn từ 17 đến 24 độ.
Sau đó sang ngày 19, khi mưa giảm.
Nhiệt độ toàn vùng sẽ tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Trong vòng 3 ngày tới sẽ có mưa rào diện rải rác.
Với nhiệt độ giao động từ 24 đến 27 độ.
Còn Ninh Thuận và Bình Thuận.
Mưa ở diện vài nơi, lượng không đáng kể.
Nên nhiệt độ trưa chiều.
Sẽ đạt ngưỡng là 27 cho đến 30 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên.
Trong cả 3 ngày tới tiếp tục ít mưa.
Ban ngày sẽ có nắng.
Nhưng nhiệt độ về đêm tại đây vẫn ở ngưỡng trời rét nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm sẽ ra động từ 15 cho đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Thời tiết chưa có nhiều biến động khi phổ biến ít mưa.
Ban ngày khu vực có nắng.
Với nhiệt độ ngày đêm sẽ ra động từ 21 cho đến 33 độ.
Có nơi cao hơn, cảm giác hơi oi bức.